Sau 90 phút thi đấu nghẹt thở, cổ động viên cả nước như vỡ òa với chiếc cúp vô địch AFF Cup mà 10 năm qua người dân Việt Nam đã chờ đợi.
Người hâm mộ tại nhiều địa phương trên cả nước đã đổ xuống đường ăn mừng ngay sau khi tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên.
Nhiều nút giao thông tại thành phố Đà Nẵng đã bị tắc nghẽn hàng giờ đồng hồ sau khi trận chung kết lượt về kết thúc.
Cầu Rồng, cầu sông Hàn, Trần Thị Lý được nhuộm đỏ trong màu cờ sắc áo của người hâm mộ tại Đà Nẵng.
Không khí lễ hội tràn ngập khắp phố, phải mất hơn 3 giờ sau khi trận đấu kết thúc, tình hình giao thông tại thành phố Đà Nẵng mới trở lại bình thường.
Cổ động viên bóng đá Đà Nẵng và cả nước đã phải chờ đợi quá lâu để được ăn mừng một chiến thắng vang dội như thế này.
Sức nóng của trận chung kết lượt về AFF Cup 2018 dường như đánh tan bầu không khí ẩm lạnh cuối năm ở cố đô Huế.
Bất chấp mưa lớn và rét, hàng nghìn người hâm mộ bóng đá xứ Huế tràn ra đường mừng đội tuyển Việt Nam vô địch.
Ngay khi tiếng còi kết thúc trận đấu vừa vang lên với chiến thắng chung cuộc 3-2 sau hai lượt đấu.
Người dân Huế nhanh chóng tràn ra đường gieo hò, chung vui cùng người dân cả nước.
Mặc kệ trời mưa ướt lạnh, đoàn người vẫn cháy hết mình trên những tuyến đường trong thành phố với những tiếng reo hò Việt Nam vô địch.
Và cùng hát như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng.
Sau khi đội tuyển Việt Nam hạ Malaysia với tỷ số 1-0 trong trận chung kết lượt về AFF Cup 2018 trên sân Mỹ Đình.
Để lên ngôi vô địch hết sức thuyết phục.
Tại Cần Thơ cũng rất đông người hâm mộ đổ ra các tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Cờ đỏ sao vàng được người dân bày bán và xếp thành hàng dài.
Nhiều cổ động viên trang trí xe bằng đề can hình in đội tuyển Việt Nam với nhiều khẩu hiệu.
Việt Nam vô địch, Việt Nam chiến thắng.
Đội tuyển Việt Nam thật sự đáp lại niềm mong đợi hàng triệu trái tim người hâm mộ miền Tây đã chờ đợi 10 năm với chiếc cúp vô địch này.
Cùng với không khí trên nhiều thành phố khác của cả nước.
Tối 15 tháng 12, hàng trăm người tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã đổ xuống đường ăn mừng đội tuyển bóng đá Việt Nam đạt chức vô địch AFF Cup 2018.
Hàng nghìn lá cờ đỏ sao vàng năm cánh trên tay đã được phất cao trên các trục đường.
Không phân biệt già trẻ gái trai, tất cả đều đổ xuống đường diễu hành mừng chiến thắng với sự vui sướng đến nghẹn ngào.
Trong niềm vui chung và niềm tự hào của cả dân tộc, dòng người diễu hành trong trật tự.
Các lực lượng công an Đồng Nai đã có mặt trên các tuyến đường để điều tiết giao thông và đảm bảo an ninh trật tự.
Ngay sau chiến thắng của đội tuyển quốc gia Việt Nam, hàng nghìn cổ động viên tại Hải Dương đã ra đường ăn mừng ngôi vô địch của đội tuyển Việt Nam.
Các tuyến phố như Trần Hưng Đạo, Phạm Hồng Thái, Phạm Ngũ Lão, Thống Nhất đều trở nên ách tắc.
Người và phương tiện không di chuyển được, mọi ngả đường người hâm mộ đều đổ về quảng trường Độc Lập, quảng trường Thống Nhất.
Tại những nơi đây, cờ đỏ sao vàng ngập trời trong niềm hân hoan tràn đầy sự phấn khích.
Các cổ động viên liên tục hô vang Việt Nam muôn năm, Việt Nam vô địch.
Ai ai cũng tràn đầy hy vọng rằng đội tuyển Việt Nam sẽ lại chinh phục được những cột mốc mới trong tương lai.